Thông tin về tiến trình xử lý sai phạm tại công trình 8B Lê Trực, phường Điện Biên, Ba Đình, Hà Nội.
Vào những ngày cuối cùng của năm 2019, tại khu vực dự án đã mọc lên một hàng rào tôn mới.
Điều đáng nói là khu vực hàng rào đã chiếm dụng gần hết vỉa hè xung quanh của công trường.
Gây cản trở đến người đi bộ.
Thực hiện thông báo của Văn phòng Chính phủ truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Yêu cầu Ubnd tp Hà Nội xử lý dứt điểm vi phạm tại dự án trên.
Thành phố đã giao cho các cơ quan địa phương liên quan triển khai các biện pháp đẩy nhanh tiến độ xử lý vụ việc.
Trước đó, Ủy ban nhân dân thành phố đã có nhiều văn bản chỉ đạo, tổ chức nhiều cuộc họp để triển khai việc phá dỡ công trình vi phạm trật tự xây dựng.
Tại dự án này, hoàn thành trước ngày 15 tháng 12 năm 2019.
Tuy nhiên, hơn 4 năm sau khi hoàn thành cắt ngọn tòa nhà 8B Lê Trực, đến nay thành phố Hà Nội mới chỉ giải quyết xong giai đoạn 1.
Điều đang nói, phương án phá rỡ giai đoạn 2 của dự án sai phạm này vẫn chưa được thống nhất.
Theo thông tin từ phía Ủy ban Nhân dân phường Điện Biên, việc xây dựng rào chắn chỉ nhằm mục đích bảo vệ công trình.
Chứ không phải để chuẩn bị cho hoạt động phá rỡ giai đoạn 2 của tòa nhà.
Sau khi dựng hàng rào mới, địa phương sẽ cho dựng cẩu tháp và chờ cấp có thẩm quyền phê duyệt phương án phá rỡ giai đoạn 2.